Tại Hà Nội, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Nguyễn Quốc Dũng đã có cuộc tiếp bà Hy Tuệ.
Tổng lãnh sự quán nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa tại thành phố Đà Nẵng.
Tại buổi tiếp, Thứ trưởng Nguyễn Quốc Dũng chúc mừng bà Hy Tuệ được bổ nhiệm làm Tổng lãnh sự quán Trung Quốc đầu tiên tại thành phố Đà Nẵng.
Mong bà với cương vị là tổng lãnh sự và với kinh nghiệm của nhà ngoại giao chuyên nghiệp từng nhiều năm làm việc liên quan đến Việt Nam.
Sẽ thúc đẩy quan hệ hợp tác về đầu tư, thương mại, du lịch giữa hai nước Việt Nam và Trung Quốc.
Bộ Ngoại giao luôn sẵn sàng hợp tác và hỗ trợ bà Hy Tuệ thực hiện tốt nhiệm vụ trong thời gian công tác tại Việt Nam.
Bà Hy Tuệ khẳng định sẽ nỗ lực góp phần thúc đẩy quan hệ đang phát triển tốt đẹp giữa hai nước Việt Nam Trung Quốc trên các lĩnh vực mà hai nước quan tâm.